Đánh giá khả năng tham gia CPTPP. Nguy cơ bùng phát làn sóng vỡ nợ sau đại dịch COVID-19.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7.
Có thể được tổ chức tại Nhà Trắng vào cuối tháng 6 tới.
Thông báo vừa được Nhà Trắng đưa ra bất chấp tình hình dịch bệnh trên toàn cầu đang diễn biến phức tạp.
Và Mỹ hiện là quốc gia có số ca mắc và tử vong do COVID-19 cao nhất thế giới.
Phát biểu họp báo tại Nhà Trắng, thư ký báo chí Nhà Trắng.
Kayleigh McEnany nhấn mạnh hội nghị thượng đỉnh G7 có thể diễn ra vào thời điểm gần cuối tháng 6 ở Nhà Trắng.
Tổng thống Trump cho rằng minh chứng tiêu biểu nhất về việc mở cửa trở lại trong giai đoạn chuyển tiếp này của Tổng thống.
Chính là hội nghị thượng đỉnh G7 và G7 sẽ diễn ra tại đây vào cuối tháng 6 này.
Lãnh đạo các nước rất ủng hộ ý tưởng này.
Tháng 3 vừa qua, Nhà Trắng cho biết do dịch COVID-19 bùng phát nên hội nghị thượng đỉnh G7 sẽ được tổ chức trực tuyến.
Tuy nhiên, sau khi xem xét tình hình, Washington lại quyết định vẫn tổ chức hội nghị trực tiếp.
Nhưng địa điểm là Nhà Trắng thay vì trại David như kế hoạch ban đầu.
Tính đến 19 giờ ngày hôm nay, Mỹ đã ghi nhận hơn 1,7 triệu ca mắc và hơn 100.000 ca tử vong do COVID-19.
Ngày 27 tháng 5, tại Đại lễ đường Nhân dân ở thủ đô Bắc Kinh, kỳ họp thứ 3 Ủy ban Toàn quốc Hội nghị Chính trị Hiệp thương Nhân dân Trung Quốc.
Chính hiệp khóa 13 đã bế mạc sau một tuần làm việc.
Và tham vấn hàng loạt các vấn đề trong công tác điều hành và phát triển đất nước.
Phát biểu tại phiên bế mạc, Chủ tịch Chính hiệp Uông Dương đã nêu ra một số yêu cầu của công tác chính hiệp trong năm 2019.
Như tiếp tục thực hiện các công tác liên quan hoạt động khôi phục và phát triển kinh tế xã hội, cũng như thúc đẩy hoạt động đối ngoại sau đại dịch.
Tại kỳ họp lần này, các đại biểu cũng đã thảo luận và tham mưu các vấn đề được nhân dân, dư luận trong và ngoài Trung Quốc quan tâm nhất hiện nay.
Như phòng chống dịch bệnh, phục hồi kinh tế, chống tham nhũng, pháp quyền, an sinh xã hội, xóa đói giảm nghèo.
Nội các Thái Lan vừa nhất trí thành lập một ủy ban để cân nhắc khả năng tham gia Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Quan chức chính phủ Thái Lan cho biết một ủy ban của Hạ viện sẽ lấy ý kiến người dân về việc Thái Lan tham gia CPTPP.
Kết luận của ủy ban này sẽ là căn cứ để nội các Thái Lan quyết định có tham gia CPTPP hay không.
Theo Bộ Thương mại Thái Lan,
Việc trở thành thành viên của CPTPP sẽ giúp thúc đẩy tăng trưởng kinh tế Thái Lan.
Đẩy mạnh đầu tư và xuất khẩu và hỗ trợ khắc phục những tác động tiêu cực của đại dịch COVID-19.
Tuy nhiên, các đảng đối lập, các nhóm xã hội và một số cá nhân phản đối tham gia CPTPP.
Với lý do hiệp định này có thể ảnh hưởng đến nền kinh tế, đặc biệt trong lĩnh vực nông nghiệp và y tế.
Năm quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU bao gồm Bồ Đào Nha, Đức,
Tây Ban Nha, Pháp và Italia đã kêu gọi các nước cùng hợp tác phát triển một ứng dụng kỹ thuật số chung.
Để có thể theo sát tình hình đại dịch COVID-19.
Bồ Đào Nha, Đức, Tây Ban Nha, Pháp và Italia đã đưa ra tuyên bố chung nhấn mạnh dịch bệnh COVID-19.
Đang đặt ra nguy cơ lớn đối với hai trong số những thành tựu lớn nhất của EU.
Đó là tự do lưu thông hàng hóa và tự do đi lại của người dân.
Tuyên bố nhấn mạnh cho việc thiết lập lại đời sống bình thường ở EU.
Phục hồi nền kinh tế.
Và tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động đi lại của người dân giữa các nước.
Đòi hỏi một nỗ lực chung của cả châu Âu và các ứng dụng kỹ thuật số.
Có thể đóng một vai trò quan trọng trong chuỗi nỗ lực này.
Năm quốc gia này cho rằng những giải pháp kỹ thuật cần phải sẵn có tại mỗi nước.
Để phục vụ công tác chống đại dịch.
Đồng thời phải được phát triển phù hợp với quyền riêng tư và bảo vệ dữ liệu.
Trong khi vẫn tôn trọng các nguyên tắc và giá trị của châu Âu.
Dịch COVID-19 không chỉ đẩy nhiều ngành kinh tế vào tình cảnh khó khăn.
Mà còn khiến cho nhiều ngành nghệ thuật lao đao.
Đoàn xiếc Cirque du Soleil nổi tiếng nhất thế giới cũng không nằm ngoài sự ảnh hưởng này.
Chính quyền tỉnh Quebec, Canada vừa thông qua một khoản vay có điều kiện.
Trị giá 200 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ cho đoàn xiếc này.
Theo Bộ trưởng Kinh tế Quebec Pierre Fitzgibbon, khoản vay 200 triệu đô la Mỹ.
Nằm trong khuôn khổ thỏa thuận giữa chính quyền tỉnh và các cổ đông hiện nay của đoàn xiếc.
Bao gồm tập đoàn đầu tư TPG Capital của Mỹ.
Foshan Group của Trung Quốc và cơ quan đầu tư địa phương CDPG.
Theo đó, đoàn xiếc sẽ duy trì trụ sở ở thành phố Montreal và Quebec.
Có thể mua lại cổ phần của Cirque du Soleil từ các cổ đông Mỹ và Trung Quốc.
Đại dịch COVID-19 đã khiến đoàn xiếc nổi danh toàn cầu này phải hủy 44 buổi diễn.
Gần 4.700 nhân viên, tương đương 95% tổng số lao động phải nghỉ việc ở nhà.
Hiện đoàn xiếc đang gánh số nợ lên tới 900 triệu đô la Mỹ.
Một ứng dụng điện thoại thông minh mới của Nhật Bản.
Cho phép người hâm mộ thể thao có thể gửi lời cổ vũ đến các sân vận động vừa được giới thiệu.
Nhà sáng lập ứng dụng hy vọng có thể tạo ra bầu không khí cuồng nhiệt trên các sân đấu thể thao.
Khi nhiều trận đấu phải diễn ra mà không có khán giả trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Công ty chuyên sản xuất nhạc cụ thiết bị âm thanh Yamaha cũng là nhà sáng lập ứng dụng thú vị này.
Cho biết hệ thống cổ vũ từ xa sẽ cho phép người dùng chỉ cần bấm nút trên ứng dụng.
Là có thể gửi lời cổ vũ đến sân vận động thông qua hệ thống loa đặt bên trong sân.
Ban tổ chức sự kiện có thể thiết lập nhiều hình thức cổ vũ khác nhau.
Thay đổi cấp độ phụ thuộc vào lượng người dùng nhấn nút nhằm bắt chước tiếng hò reo khi các cầu thủ ghi bàn hay giành điểm.
Thử nghiệm gần đây cho thấy hệ thống loa tại sân vận động với sức chứa 51.000 ghế.
Sẽ tạo ra hiệu ứng âm thanh tương tự như đám đông thực sự.
Thưa quý vị, cách đây vài ngày, Argentina, nền kinh tế lớn thứ ba Mỹ Latin, thông báo chính thức vỡ nợ.
Sau khi không thể chi trả 500 triệu đô la Mỹ tiền lãi cho các chủ nợ quốc tế.
Argentina là nạn nhân mới nhất nhưng chưa phải cuối cùng.
Trong làn sóng vỡ nợ trên thế giới trong đại dịch COVID-19.
Trước đó thì vào tháng 3, Ecuador và Liban cũng đã tuyên bố vỡ nợ.
Các chuyên gia cảnh báo danh sách quốc gia vỡ nợ sẽ gia tăng trong thời gian tới.
Vấn đề đặt ra bây giờ là sự sụp đổ dây chuyền này sẽ lan rộng tới đâu.
Ngày 22 tháng 5, chính phủ của Tổng thống Alberto Fernandez đã không thể đạt thỏa thuận.
Tái cấu trúc 65 tỷ đô la khoản nợ nước ngoài với các chủ nợ.
Điều này không nằm ngoài dự đoán từ trước, bởi đây là lần vỡ nợ thứ 9 trong lịch sử.
Và là lần thứ hai trong 20 năm qua của Argentina.
Nhưng lần này, nguyên nhân và tác động dường như đã khác trước.
Đồng peso mất giá khiến người dân tăng cường rút tiền.
Trong khi chính phủ thay vì thắt chặt chi tiêu công, lại giải quyết bằng cách in tiền hoặc vay ngoại tệ.
Đại dịch Covid-19 làm đình trệ hoạt động sản xuất tiêu dùng là giọt nước.
Tràn ly. Về lâu dài, tình trạng này sẽ khiến đồng peso ngày một suy yếu.
Và khiến quốc gia này chịu sức ép ngày một lớn từ các khoản nợ.
Sau 2 năm suy thoái, núi nợ của quốc gia Nam Mỹ này hiện đã lên tới 324 tỷ đô la.
Tương đương với 90% GDP. Cuộc khủng hoảng càng tồi tệ hơn khi nền kinh tế phải chịu tác động.
Của dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19, dù Argentina là một trong những nước xuất khẩu.
Lương thực hàng đầu thế giới. Điều đáng lo ngại mà giới phân.
Tích chỉ ra là rủi ro vỡ nợ và lạm phát phi mã mà nhiều quốc gia sẽ phải đối mặt sau đại dịch.
Một trong những nguyên nhân là do nhiều quốc gia gia tăng vay nợ để tung ra các gói.
Cứu trợ kinh tế khổng lồ nhằm vượt qua khó khăn do dịch COVID-19 gây ra.
Trong những tháng qua, thế giới ghi nhận việc vay mượn tăng cao thông qua hình thức phát hành trái.
Phiếu. Brazil, Nam Phi, Mexico hay Ai Cập đều có sự gia tăng đột biến lợi suất trái phiếu.
Tuy nhiên, áp lực tài chính và tiền tệ trong nước buộc các nền kinh tế này phải trông đợi vào thị trường cho vay quốc tế.
Tại thời điểm giữa năm 2019, tổng nợ toàn cầu là khoảng 250.000 tỷ đô la.
Cao gần gấp 3 lần so với quy mô của nền kinh tế thế giới. Sang tới thời điểm hiện tại.
Thế giới đang thực sự chìm trong biển nợ, vượt ngưỡng 260.000 tỷ đô la ngay trong quý đầu tiên.
Của năm 2020 và tăng lên tới 322% so với năm 2019.
Đáng chú ý.
Tình hình nợ nần của các thị trường mới nổi rất đáng lo ngại, dẫn đến nguy cơ vỡ nợ tăng lên.
Những tổn thất kinh tế tai hại do dịch COVID-19 càng khiến chính phủ các nước mới nổi phải đi vay.
Nhiều hơn để ngăn chặn nguy cơ đổ vỡ xã hội. Mặc dù điều này sẽ dẫn đến sự mất cân đối lớn.
Về ngân sách, từ đó dẫn tới kịch bản lạm phát phi mã và cuối cùng là vỡ nợ.
Công ty chứng khoán Snuso Security của Tây Ban Nha mới đây.
Đã công bố kết luận rằng Argentina, Thổ Nhĩ Kỳ, Nam Phi, Brazil, Italia và Hy Lạp là những quốc gia.
Nằm trong nhóm các nước mới nổi có nguy cơ vỡ nợ cao. Trong khi đó, Ngân hàng Thế giới cũng đưa ra.
Cảnh báo vỡ nợ với 70 quốc gia nghèo, chủ yếu là các nước châu Phi cận Sahara, cho dù các nước này.
Đang được hưởng các khoản vay lãi suất thấp hoặc không lãi suất với thời hạn 30 năm trở lên.
Nợ có chủ quyền bấp bênh nhất là Gabon, Mozambique, Cộng hòa Congo, Zambia.
Do đó, Quỹ tiền tệ quốc tế và Ngân hàng Thế giới kêu gọi chính phủ các nước hoãn lịch trả nợ.
Cho các quốc gia nghèo nhất thế giới để họ có thể ứng phó với những ảnh hưởng tiêu cực từ dịch COVID-19.
Sự bùng phát của đại dịch đang khiến khối nợ toàn cầu được tích tụ nhanh hơn, đồng thời dịch bệnh.
Đánh gục khả năng trả nợ của một số nước đi vay, dẫn đến nguy cơ kích hoạt một làn sóng vỡ nợ mới.
Rất có thể làn sóng nợ lần này sẽ có quy mô lớn nhất, nhanh nhất và ảnh hưởng rộng nhất.
thông tin vừa qua
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT+7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.